Của mình và vị thế của mình.
Rất quan trọng. Nhưng tôi nghĩ cái này.
Cũng là cái.
Nó là khó khăn nhưng mà nó lại là động lực.
Để anh phấn đấu hơn nữa.
Anh thấy đó là sức ép.
Nhưng mà sức ép hữu.
Để phấn đấu làm tốt công việc hơn.
Thời gian vừa qua không chỉ là cái việc luân chuyển.
Giám đốc công an các tỉnh mà thời gian vừa qua.
Thì Bộ Công an cũng đã thực hiện rất là quyết liệt.
Và mạnh mẽ đề án bố trí công an.
Chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Có nghĩa là từ người đứng đầu cho đến.
Lực lượng công an tại cơ sở thì đều.
Đã được kiện toàn. Theo ông đánh giá.
Thì với những cái quyết tâm chính trị như thế này.
Của Đảng ủy Công an Trung ương cũng như là lãnh đạo Bộ Công an.
Thì công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Sẽ có được những cái chuyển biến như thế nào ạ?
Tôi nghĩ cái gì chuyên nghiệp.
Thì vẫn hơn.
Đây là nếu mà đổi mới.
Của giai đoạn 1.
Của đất nước ta đấy.
Là tự do hóa.
Thì cái giai đoạn đổi mới tiếp theo.
Phải là chuyên nghiệp hóa.
Chuyên nghiệp hóa là anh làm cái gì?
Cũng phải có nghề.
Thành thử là ở cấp xã.
Xã của mình rất là lớn, không.
Nếu mà vấn đề của cấp xã.
Nó được xử lý một cách chuyên nghiệp.
Thì nó không rồi đến cấp huyện.
Một huyện thì có bao nhiêu xã?
Nếu một cấp xã ta xử lý.
Không tốt thì có quyền làm sao mà gỡ.
Mà một tỉnh.
Có bao nhiêu huyện cho một nước.
Như vậy thì rõ ràng ở cấp cơ sở.
Nếu mà anh chuyên nghiệp hóa được.
Thì xử lý.
Vấn đề nó sẽ tốt.
Từ tỉnh với huyện, từ huyện với xã.
Thì như vậy là anh chuyên nghiệp hóa.
Theo kiểu là nó đưa từ nguồn nhân lực.
Từ những cái mình đang có.
Hơn là anh tuyển dụng vào.
Rồi đẩy đẩy cái biên chế nó lên.
Và như vậy thì biên chế.
Thì nó vẫn xu thế là nó giảm.
Nhưng mà chuyên nghiệp hóa.
Lại có thể thực hiện được.
Thế là một chủ trương rất hay.
vâng xin cảm ơn ông đã dành thời gian
và cảm ơn ông về những chia sẻ vừa rồi